Ngay sau khi sự cố môi trường biển xảy ra tại 4 tỉnh miền Trung, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành địa phương đã vào cuộc quyết liệt, đồng bộ, ban hành nhiều văn bản quy định chính sách bồi thường, hỗ trợ người dân ổn định đời sống. Phấn đấu đến hết tháng 6 năm 2017, hoàn thành dứt điểm công tác chi trả tiền bồi thường, hỗ trợ thiệt hại cho người dân.
Huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh là một trong những huyện nằm ngay sát tâm điểm của sự cố môi trường Formosa. Để góp phần giúp người dân tái sản xuất, ổn định cuộc sống, cấp ủy chính quyền nơi đây đã và đang đẩy nhanh tiến độ kê khai, rà soát, thẩm định đợt 4, đồng thời sẽ tiến hành chi trả từng phần sau khi được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt, phấn đấu hoàn thành trước thời hạn mà chính phủ đưa ra.
Anh Lê Xuân Đồng, thôn Xuân Phú, xã Kỳ Xuân, huyện Kỳ Anh là một trong những hộ.
Nuôi trồng bị ảnh hưởng từ sự cố môi trường biển được rà soát bổ sung trong đợt 4 này. Theo anh, việc rà soát kê khai đã được cấp ủy chính quyền triển khai một cách cẩn trọng, chính xác.
anh lê xuân đồng thôn xuân phú xã kỳ xuân huyện kỳ anh là một trong những hộ nuôi trồng được giả soát bổ sung trong đợt bốn này theo anh việc giả soát kê khai đã được cấp ủy chính quyền triển khai một cách cẩn trọng chính xác

Xác định việc chi trả tiền bồi thường thiệt hại cho người dân là nhiệm vụ cấp bách hàng đầu.
Thời gian qua, cấp ủy chính quyền huyện Kỳ Anh đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Tập trung đi sâu đi sát, giải quyết những thắc mắc ý kiến của người dân.
Do đó, việc kiểm kê chi trả tiền đền bù hỗ trợ sự cố môi trường biển ở đây.
Được người dân hết sức đồng thuận, không có khiếu nại, khiếu kiện.
Trong quá trình tổ chức thực hiện thì chúng tôi rút ra mấy việc thế này.
Việc thứ nhất đó là phải giải quyết kịp thời, thỏa đáng các cái quyền lợi hợp pháp chính đáng của bà con.
Cái thứ hai là phải là có những nội dung nhân dân kiến nghị.
Thì phải là đối thoại sớm với bà con, không những tại huyện mà ngay tại cơ sở.
Những cái nội dung dân kiến nghị mà đúng thì chính quyền các cấp phải tiếp thu và phải điều chỉnh kịp thời.
Những nội dung dân kiến nghị nhưng mà ngoài thẩm quyền.
Thì phải báo cáo với kiến nghị về cấp trên để có hướng xử lý sớm.
Và những nội dung nhân dân kiến nghị nhưng mà không đúng quy định.
Thì là cũng phải giải thích rõ và từ chối để nhân dân hiểu đồng thuận.
Với quy trình chặt chẽ, minh bạch từ rà soát kê khai đến tổ chức họp dân.
Nên hiện nay công tác thẩm định phê duyệt đợt 4 của huyện Kỳ Anh cơ bản đã hoàn thành 99.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã duyệt chi trả hơn 6 tỷ đồng.
Thời gian tới, Ủy ban nhân dân huyện sẽ tiếp tục rà soát những đối tượng bổ sung theo quyết định của tỉnh.
Những đối tượng còn thiếu hồ sơ.
Phấn đấu hoàn thành việc chi trả cho người dân trước thời hạn 30 tháng 6.